Thách thức, trêu ngươi cơ quan chức năng. Anh Chí Đỗ ơi, em tạm biệt anh Chí Đỗ nhá. Kiểu chia sẻ mạnh đây. Anh chia sẻ mạnh hộ em. Tôi cũng đề xuất với giám đốc công an tỉnh là xin phép là áp chế bằng cách là nổ súng vào các vị trí mình đã định.
Để cho nó nhận được thông điệp rằng nếu không ra cũng sẽ kiên quyết hơn, gay gắt hơn.
Giám đốc công an tỉnh cho ý kiến là cho chúng nó thêm cơ hội, cho chúng nó thêm thời gian.
Và để một tiếng trôi đằng sau cái đối tượng thứ hai, đối tượng thứ ba.
Từ 3 giờ 20 cho đến 5 giờ, 1 tiếng rưỡi. Để chống 1 tiếng rưỡi, giám đốc công an tỉnh quyết định là phá cửa cho lực lượng đột kích vào trong. 17.
Giờ cùng ngày, không để cuộc chiến kéo dài thêm, đã đến lúc thực hiện một cú đột phá để trừng trị những kẻ ngoan cố nhất.
Giám đốc công an tỉnh, trưởng ban chuyên án phát lệnh tấn công trực tiếp.
Phương án của đối tượng là kích điện vào hệ thống bình ga nó nổ thì mình đã cắt được điện rồi.
Phương án thứ hai là bẫy lựu đạn vào các bình ga này thì nó ở khoảng cách xa nó không thể bật nổ được.
Các cái can xăng, can dầu của nó thủng xuống đất, rơi xuống đất.
Khi nó tiếp cận với các.
Tia lửa do cái quả cay, quả khói, quả nổ mình ném thì nó mới lan, nó mới cháy, cháy từng phần.
Thế thì ban chuyên án và giám đốc cũng quyết định là sẽ lựa chọn cái phương án dùng chính cái vật liệu nổ, vật liệu cháy của đối tượng để công kích lại đối tượng.
Khi tổ chức lực lượng tham gia phá án thì chúng tôi tuân thủ một cách tuyệt đối của mệnh lệnh của các đồng chí trong ban chuyên án.
Và các lực lượng tham gia phá án đã tổ chức thành công một cách tuyệt đối.
Các lực lượng tham gia, đặc biệt là lực lượng cảnh sát đặc nhiệm là những cái mũi chủ công trực tiếp đối đầu trực diện với các đối tượng.
Chiều 27 tháng 6, sào huyệt của hai trùm ma túy Nguyễn Thanh Tuân và Nguyễn Văn Thuận tại bản Tà Dê, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, Sơn La bị san phẳng.
Hai nghi phạm với 6 bản truy nã bị tiêu diệt.
Nỗi ám ảnh đối với người dân bản Tà Dê.
tại hiện trường lực lượng thu giữ tăng vật gồm bốn mươi chín khẩu súng quân dụng các loại mười bảy quả lựu đạn hai mươi chín ống giảm thanh và ống ngắm

Một đế chế ma túy cực kỳ nguy hiểm đã bị đánh sập.
Hình phạt cao nhất đối với những trùm ma túy gieo cái chết trắng đã được tuyên ngay trong trận đánh này.
Tiêu diệt hai đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Triệt xóa hai bong ke cát cứ.
Vốn là nỗi kinh hoàng của người dân.
Chuyên án 18TN và 19TN.
Đã trả lại sự bình yên.
Cho hai bản Tà Dê và Lũng Xá.
Đây là chiến công của cả một tập thể.
Đoàn kết, thống nhất, có sự chỉ đạo sáng suốt.
Từ trên xuống dưới.
Hơn 3 năm triển khai.
Trải qua nhiều giai đoạn với vô vàn.
Những khó khăn vất vả.
Thắng lợi này đã khẳng định sự mưu trí, tài thao lược.
Của những người đứng đầu ban chuyên án.
Họ đã thực sự khơi dậy sức mạnh tập thể.
Kêu gọi sự vào cuộc của rất nhiều.
Cơ quan đơn vị, cấp ủy chính quyền.
Trong đó đã xây dựng thành công một thế trận.
Lòng dân vững chãi, điều chưa từng có.
Tiền lệ tại một vùng đất dữ.
Nơi được mệnh danh là thánh địa ma túy này.
Có rất ít chuyên án đấu tranh vũ trang.
Mà lãnh đạo ban chuyên án.
Gồm cả đồng chí giám đốc và phó giám đốc công an tỉnh.
Những người đã cận kề độ tuổi lục tuần.
Vẫn trực tiếp mặc áo giáp ra trận.
Đó là một hình ảnh đẹp.
Về ý chí chiến đấu.
Sẵn sàng đối mặt với hiểm nguy.
Để mang lại sự bình yên cho nhân dân.
Sẽ bị trừng trị.
Và cuộc chiến chống lại ma túy.
Sẽ là những cuộc chiến không khoan nhượng.
Đến phút giây cuối cùng.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin được tạm biệt và hẹn gặp lại.